Hàn Quốc bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một trung cư cao cấp tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vào tối ngày 21 tháng 12.
Bước đầu xác định nguyên nhân của vụ án giết người cướp tài sản đốt xe ô tô phi tang là do mâu thuẫn.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 1 giờ 40 phút ngày hôm qua.
Một người đàn ông đã đột nhập vào nhà của ông Yoon Sang Yong, 50 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Tại đường nội khu Hưng Phước 1, khu phố 3, phường Tân Phong, quận 7, tp Hcm.
Tại đây, nghi can đã dùng hung khí tấn công gia đình ông Yoon Sang Yong.
Khiến bà Yang Yong Sok tử vong.
Còn ông Yoon Sang Yong cùng con gái nguy kịch, bé trai 12 tuổi may mắn thoát nạn.
Sau đó nghi can đã lấy điện thoại, lấy tiền cùng xe ô tô mang biển kiểm soát 50 LD 12202 của gia đình nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nghi can đã chạy về gần cầu Thủ Thiêm, quận 2, đốt xe phi tang rồi quay trở về quận 7.
Tiếp tục sinh hoạt như bình thường cho tới khi bị trinh sát công an bắt giữ.
Công an tp Hồ Chí Minh hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
công an tp hcm hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ án
Tại bệnh viện. Nhận được tin báo, công an tỉnh Đồng Nai đã điều động hơn 100 cảnh sát.
Phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Đông Nam Bộ, Bộ Công an bao vây phong tỏa bệnh viện.
Qua đấu tranh cho đến 2 giờ ngày hôm nay, lực lượng công an đã dẫn giải 14 đối tượng lên xe chuyên dụng.
Trở về đồn cảnh sát. Một số đối tượng sau đó được cảnh sát trở đến nhà riêng để khám xét.
Công an đã thu giữ nhiều tài liệu tăng vật để phục vụ công tác điều tra.
Rủ nhau đi cướp tài sản để lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Đáng chú ý là nhóm đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, chỉ dưới 20 tuổi.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Tuấn Thừa sinh năm 2000, Phan Văn Sĩ sinh năm 1999.
Trần Văn Lấm sinh năm 2004, Lê Thanh Trí sinh năm 2003 và Võ Quốc Khởi sinh năm 2001, cùng chú tại huyện Thoại Sơn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do cần tiền mua ma.

trần văn lấm sinh năm hai nghìn bốn lê thành trí sinh năm hai nghìn bốn lê thành trí sinh năm hai nghìn bốn lê thành trí sinh năm hai nghìn bốn

sau đó thừa đã dùng dao tự chế chém khang hai nhát còn khởi và sĩ lao vào hành hung nạn nhân
Trong trường hợp khẩn cấp, còn Khởi bỏ trốn khỏi địa phương, sau một thời gian đã đến công an huyện Thoại Sơn đầu thú.
Đóng vai làm khách hàng, mua hàng có giá trị nhỏ, nhân lúc chủ cửa hàng trả lại tiền thừa thì đối tượng ngay lập tức giật chiếc ví tiền của nạn nhân.
Hai vụ cướp giật do Lê Công Văn, sinh năm 1994, trú tại xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên, đã nhanh chóng bị công an huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên vào cuộc điều tra làm rõ.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 21 tháng 8, Văn đi xe máy đến một cửa hàng tạp hóa tại thôn Vĩnh Phú, xã Hòa An, hỏi mua một chiếc bật lửa.
Khi chủ cửa hàng đang trả lại tiền thừa thì Văn bất ngờ giật chiếc ví tiền, sau đó lên xe tẩu thoát.
Mở rộng điều tra, công an huyện Phú Hòa còn xác định vào lúc 13 giờ cùng ngày, cũng với thủ đoạn tương tự, Văn đã cướp giật của một người phụ nữ bán vé số ở xã Hòa An.
Toàn bộ số tiền cướp được, Văn đã mua cỏ Mỹ để sử dụng.
Hiện Lê Công Văn đã bị khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của người dân, các trinh sát hình sự công an thành phố, công an phường 5 kết hợp với công an xã Hòa Thuận, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã kiểm tra và bắt quả tang một tụ điểm lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại khu đất trống ở khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã liên tục phát hiện và triệt xóa hai ổ nhóm đánh bạc có quy mô lớn, bắt giữ 55 đối tượng.
Sau nhiều tháng trinh sát theo dõi, nắm chắc quy luật hoạt động, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa ổ nhóm đánh bạc do Trần Nhật Quang cầm đầu, bắt giữ 10 đối tượng.
Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trong người và trên chiếu bạc gần 150 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Nhóm bạc này hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm, bố trí người canh giữ, có người bán đồ ăn, đồ uống và cho vay tiền tại chỗ mỗi khi các con bạc thua hết tiền.
Ngoài Bắc vào thì chiều là các chú gọi đi nhậu xong đi hát karaoke, thì tối là vào nhà chú chơi, có 24 triệu mang đi chơi xóc đĩa thắng thua bằng tiền. Lúc em vào là có khoảng 10 người trong đó, em là người cầm cái. Số tiền mà nhỏ nhất người ta đặt là 100 đến 200 nghìn, số tiền lớn nhất thì cũng là một người là 2-3 triệu. Ngày 19 tháng 12, một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với đội đặc nhiệm của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã đột kích một tụ điểm đánh bạc ở xã Ea Na, huyện Krông Ana, bắt quả tang 44 con bạc đang say sưa sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 400 triệu đồng tiền mặt, hàng chục điện thoại di động, xe ô tô, xe máy và các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.